Thưa quý vị, sau khi trên địa bàn phát hiện các ca dương tính với SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã quyết định thiết lập vùng cách ly y tế tòa C1 và tòa C2.
Khu nhà ở xã hội Eco Home 2, đường Tân Xuân, tổ dân phố Đông Ngạc 7, phường Đông Ngạc.
Thời gian áp dụng sẽ là 14 ngày kể từ 10 giờ ngày hôm qua 23 tháng 7 đến 10 giờ ngày 6 tháng 8 nếu không phát sinh ca bệnh dương tính mới.
Theo cơ quan y tế cho biết có 3 trường hợp F liên quan đến trung cư Eco Home.
Cụ thể như sau, bệnh nhân nữ, trung cư Ecom 2 là giáo viên, bệnh nhân ở trong khu vực phong tỏa trung cư Ecom 2 liên quan tới F0 về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Qua điều tra xác minh có 7 F1.
Bệnh nhân nữ thứ hai làm nghề tự do là bán hoa quả tại nhà. Bệnh nhân có ăn tối cùng với F0 tại trung cư Eco Home 2.
Qua điều tra xác minh có 17 trường hợp F1, 13 trường hợp liên quan đến khu vực nhà bệnh nhân.
Bệnh nhân nữ thứ ba là trung cư Ecom 2, sống trong khu vực phong tỏa do bệnh nhân F.
Vào ngày 20 tháng 7 có triệu chứng sốt, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả cho dương tính.
Hiện tại thì trung cư Ecom 2 gồm hai tòa nhà là C1 và C2, cao 17 tầng, 980 căn hộ với hơn 4.000 cư dân.
Cả hai tòa nhà C1 và C2 đều đã bị phong tỏa.
Cũng trong chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã dựng lều giã chiến và lập hai điểm chốt phong tỏa hai cổng ra vào của hai tòa nhà.
Tại mỗi tòa nhà, lực lượng chức năng đã dựng nhiều lớp hàng rào nhằm hạn chế người dân ra vào khu vực cách ly.